Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Đến chiều nay, lực lượng Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã phát hiện tiếp nhận 8 gói tinh thể nghi là ma túy đá trôi giạt vào bờ biển quận Ngũ Hành Sơn. Chiều ngày 21 tháng 11, đồn biên phòng Non Nước tiếp nhận tin.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Đồng thời khuyến cáo người dân khi phát hiện các gói tinh thể nghi vấn như trên cần liên hệ ngay với cơ quan chức năng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa khởi tố vụ án và thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp với 3 đối tượng về hành vi hành hạ người khác. Đó là Trần Công Toàn, Nguyễn Văn Tị và Đoàn Văn Hùng cùng chú huyện Trần Văn Thời.
Theo điều tra ban đầu, trong quá trình đánh bắt hải sản trên biển.
Ba đối tượng đã sử dụng tay cùng nhiều hung khí để đánh đập, bẻ răng.
Và dùng dao chém vào người của Trương Văn Trung và Lê Văn Bình.
Cùng là thuyền viên trên tàu.
Khám xét tàu cá, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ một số vật dụng.
Và hung khí liên quan trong vụ án.
Sau nhiều ngày lẩn trốn, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi đã tìm được Phạm Quang Thịnh, chú huyện Bình Sơn.
Đối tượng đã sử dụng súng trong vụ ẩu đả trên địa bàn.
Phạm Quang Thịnh đã khai nhận việc sử dụng súng tham gia đánh nhau.
Tại quán nhậu trên địa bàn thị trấn Châu Ổ vào ngày 17 tháng 11.
Sau khi ra quyết định truy tìm người, công an huyện Bình Sơn đã phối hợp.
Với công an các địa phương tổ chức lực lượng truy tìm, đồng thời vận động gia đình.
Đưa người bị truy tìm ra trình diện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiến hành làm việc với đối tượng.
Để xử lý theo quy định.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản, sáng nay cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam Lê Phan Anh Thuận.
Chú huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Do nợ nần nên sáng ngày 12 tháng 11, Thuận đã mang theo kìm cộng lực phá khóa cửa.
Rồi đột nhập vào cửa hàng FPT tại xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Trộm cắp nhiều thiết bị điện tử với tổng trị giá.
Tuy nhiên, chưa kịp lẩn trốn, đối tượng đã bị tổ công tác 161 công an huyện Long Thành.
Và công an xã Phước Thái phát hiện bắt giữ.
Thuận khai trước đó còn thực hiện hai vụ trộm cắp xe máy tại huyện Long Thành.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm tại trường iSchool Nha Trang.
Chiều nay, UBND tỉnh Khánh Hòa đã có thông cáo báo chí.
Trong đó, thông báo kết quả xét nghiệm phát hiện nhiều loại vi khuẩn trong món cánh gà chiên.
cụ thể đã phát hiện vi khuẩn sáng ngày mười hai tháng mười một
Bacillus cereus, Escherichia coli trong mẫu cánh gà chiên và nước mắm.
Ông Trịnh Ngọc Hiệp, Phó Giám đốc Sở Y tế Khánh Hòa còn cho biết.
Vi khuẩn Salmonella là tác nhân khiến hàng trăm học sinh bị ngộ độc.
Trong đó có một trẻ tử vong.
Đến nay vẫn còn 137 trường hợp đang điều trị tại bệnh viện.
Và rất may là không còn ca bệnh nặng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc.
Bây giờ, xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.